Vừa qua đã có một nhà báo dương tính với COVID-19 trong quá trình tác nghiệp.
Trong cuộc chiến đấu này thì các phóng viên cũng là lực lượng thường xuyên phải lao vào tâm dịch.
Để cung cấp đến nhân dân những thông tin chính xác, cùng chung tay góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Công việc của các phóng viên khi đưa tin về dịch COVID-19 ở Việt Nam hay ở khắp nơi trên thế giới.
Đó là đưa thông tin chân thực, nhanh nhạy nhất tới độc giả về dịch Covid-19.
Trong đó có hai việc là tổ chức thông tin và thực hiện thông tin.
Về mặt tổ chức thông tin, phải tìm hiểu các đầu mối thông tin từ các cơ quan chức năng.
Để có được thông tin chính xác và kịp thời nhất.
công việc của các phóng viên khi đưa tin về dịch covid mười chín ở việt nam hay ở khắp đời trên thế giới

Giữa tâm dịch, người dân thường có tâm lý bất an, lo lắng nên việc cung cấp thông tin nhanh nhạy.
Chính xác sẽ giúp họ có cách phòng tránh tốt nhất có thể. Tuy nhiên, bất kỳ việc gì.
Trước tiên đều phải đảm bảo quy tắc an toàn.
Thực hiện tốt cái nguyên tắc mà Bộ Y tế đã khuyến cáo. Và trong cái quá trình tác nghiệp thì khi.
Mà tới trung tâm báo chí cũng như là đi ra ngoài tác nghiệp, khi mà trung tâm báo chí đi cùng cũng.
Luôn luôn nhắc nhở anh em là cố gắng để bảo vệ bản thân mình và thực hiện tốt các cái quy định.
mà đề ra đặc biệt là luôn luôn phải có nước rửa tay mang theo và luôn luôn phải có nước rửa tay
Mang theo và luôn luôn phải đeo khẩu trang khi tiếp xúc với những người, kể cả người khi mà xuất.
Viện như hôm nay chúng ta đến đây để quay và đưa tin thì cũng phải giữ nguyên những cái nguyên.
Tắc đấy để làm sao mà có cái khoảng cách để đủ để an toàn. Có thể thấy rằng, riêng trong đợt dịch này,
Nhà báo, phóng viên phải tìm hiểu về bệnh dịch và cách phòng tránh dịch để vượt qua sợ hãi.
Và quan trọng là phải mang được tin về tòa soạn.
Nhưng mặt khác, cũng phải hiểu về giới hạn của mình để không xâm phạm vào công việc chuyên môn của.
Bác sĩ và hơn cả là không để mình trở thành người mang virus ra ngoài, phát tán và lây lan.
Đó chính là sự khó khăn nhưng cũng là trải nghiệm quan trọng của nghề báo.